Thưa quý vị, Hà Nội đang trong những ngày nắng ấm, thậm chí khá nóng vào trưa và chiều.
Tuy nhiên, Hà Nội trong ngày hôm nay thì sẽ có sóng lạnh bổ sung, trời nhiều mây, ít khoảng nắng.
Vì khối khí lạnh yếu nên là Hà Nội và Bắc Bộ sẽ nhanh chóng quay trở lại mức nóng nhẹ.
Từ 26 đến 28 độ C trước khi đón một đợt không khí lạnh mới.
Còn tại Nam Bộ thì đang giữa mùa khô nên thời tiết khá nóng.
Nhiệt độ trung bình là từ 34 độ, độ ẩm không quá 50.
Chính vì nắng nóng gay gắt nên chỉ số tia cực tím ở Nam Bộ được dự báo là ở mức rất cao.
Tức là mức 8 và mức 9.
Trong thời điểm cận Tết thì quý vị sẽ phải di chuyển nhiều nên cần mang theo mũ cũng như kính râm để bảo vệ cơ thể.
Tuy nhiên về đêm thì không khí sẽ hạ nhiệt, thoáng đãng và dễ chịu hơn.